Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hy Lạp, chiều ngày 2 tháng 7 theo giờ địa phương.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có cuộc hội kiến.
Với Chủ tịch Quốc hội Nico Vutis và Phó Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Hội nghị sĩ hữu nghị Hy Lạp Việt Nam.
Giorgio Vare Nemenos. Cùng dự có các thành viên của Hội nghị sĩ hữu nghị Hy Lạp Việt Nam.
Tại cuộc hội kiến, hai bên cho rằng Việt Nam và Hy Lạp có nhiều điểm tương đồng trong lịch sử.
Cũng như trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cho rằng.
Hợp tác kinh tế thương mại song phương còn khiêm tốn so với quan hệ chính trị và tiềm năng của hai bên.
Và đề nghị Quốc hội Hy Lạp tiếp tục ủng hộ việc ký và sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do.
Giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam, góp phần tạo thuận lợi cho phát triển quan hệ kinh tế thương mại.
Giữa Việt Nam với Liên minh châu Âu nói chung và với Hy Lạp nói riêng.
Chủ tịch Quốc hội Nikos Voutsis khẳng định coi trọng quan hệ với Việt Nam, ủng hộ Hiệp định Thương mại Tự do.
Việt Nam EU và sẽ cùng chính phủ Hy Lạp nỗ lực đẩy mạnh quan hệ hợp tác mọi mặt với Việt Nam.
Cả trên bình diện song phương cũng như tại các diễn đàn đa phương.